Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm gồm 9 đối tượng hoạt động tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên mạng Internet.
Dưới hình thức cá độ bóng đá, mua bán số lô, số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với quy mô lớn.
Do Lê Văn Thắng, tức là Thắng Đấu, sinh năm 1979, trú tại xã Kim Trung, huyện Đông Anh và Nguyễn Thanh Nam, tức Nam Báo.
Sinh năm 1987, trú tại xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn, cầm đầu.
Theo tài liệu điều tra, Thắng Đấu là đầu tổng nhận số lô đề từ các đại lý dưới quyền của mình.
Để qua mắt lực lượng công an, đường dây của Thắng và Nam hoạt động chủ yếu trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo và Telegram.
Toàn bộ thông tin giao dịch, cuộc gọi sau đó đều được thu hồi, gây khó cho công tác thu thập dữ liệu điều tra.
Từ đầu năm 2021 đến nay, tổng số tiền giao dịch đánh bạc của các đối tượng là khoảng 600 tỷ đồng.
Trong đó, các đối tượng đã có sự chuẩn bị để tổ chức cá cược.
Trong lúc trước mùa thì có một vài anh em muốn hỏi chơi.
Thì mình chưa hiểu rõ về cái mức độ nó nghiêm trọng đến như vậy.
Thì mình ít học với lại mình cũng muốn làm thêm để mình kiếm thêm ít tiền nữa.
Thì mình đồng ý mình đi xin ấy các mạng cho người ta chơi để mình kiếm thêm.
Trên những trang bóng88.net, trang mạng là.
SNH7. Em lấy từ đầu trên xuống, sau em cấp các tài khoản cho người ta.
Với nó có theo những cái hạn mức rồi cho em ở giữa em lấy hoa hồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đang tiếp tục đấu tranh.
Củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án về ma túy, bắt giữ một đối tượng.
Trú tại huyện Kỳ Sơn và thu giữ 8 bánh heroin.
Vào khoảng 3 giờ 35 phút ngày 5 tháng 12, tại bản Khe Tang, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn.
Quang Văn Toàn bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 8 bánh heroin.
Đối tượng Quang Văn Toàn là mắt xích quan trọng của đường dây tội phạm ma túy từ Lào vào Nghệ An.
Có vai trò tiếp nhận cất giấu ma túy do các đối tượng từ Lào đưa sang.
Quá trình đấu tranh chuyên án, lực lượng công an Nghệ An đã chủ động xây dựng các phương án bắt giữ.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình trạng giới trẻ, đặc biệt là trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Sử dụng ma túy tổng hợp diễn ra ngày càng phổ biến.
Xảy ra tình trạng này là do một bộ phận giới trẻ còn ham chơi và thiếu hiểu biết về các loại ma túy tổng hợp.
Nên đã đua đòi cùng với bạn bè sử dụng ma túy.
Và chỉ trong thời gian ngắn tại địa bàn ngoại thành Hà Nội.
Cơ quan công an đã phát hiện xử lý nhiều nhóm đối tượng là thanh thiếu niên có hành vi tàng trữ.
Và sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Nhóm đối tượng này sau một chầu nhậu đã rủ nhau mua ma túy và điểm hẹn để cùng sử dụng.
Tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Kim Trung, huyện Hoài Đức.
Từ công tác nắm tình hình địa bàn, công an xã Kim Trung và đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Hoài Đức đã kịp thời phát hiện, bắt giữ nhóm đối tượng khi đang sử dụng ma túy trong nhà nghỉ.
Điều đáng nói trong số này có cả đối tượng trong độ tuổi học sinh.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng công an thì từ phía gia đình, nhà trường cần tăng cường quản lý, giáo dục con em mình và mỗi người dân cần nêu cao tinh thần tố giác tội phạm nhằm tạo thế trận đấu tranh, phòng ngừa hiệu quả diễn biến loại tội phạm này.
Công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Ngô Hoàng Khang, trú tại huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Vào trưa ngày 5 tháng 12, tại khu phố Tân Lộc, phường Gia Lộc, công an thị xã Trảng Bàng đã bắt quả tang đối tượng Ngô Hoàng Khang đang điều khiển xe mô tô vận chuyển hai khẩu súng rulo cùng với 12 viên đạn.
Khám xét nhà trọ của đối tượng Khang ở phường An Hòa, thị xã Trảng Bàng, lực lượng chức năng thu giữ nhiều vỏ đạn, bộ phận súng và công cụ chế tạo súng.
Qua làm việc ban đầu, đối tượng khai nhận mới lên Tây Ninh thuê nhà ở được một tháng, số đạn và súng trên được đối tượng mua trên mạng về lắp ráp bán kiếm lời.
Hiện công an thị xã Trảng Bàng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc này.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng đã mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự sơ thẩm đối với các bị cáo Đào Xuân Tiến và Trần Thị Vinh phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Do kinh doanh thua lỗ, vay nợ tiền của nhiều người không có khả năng thanh toán, hai bị cáo đã đặt làm giả nhiều giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô.
Biển kiểm soát xe ô tô, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, hợp đồng ủy quyền giả của nhiều khu đất trên địa bàn.
Sau đó làm các thủ tục công chứng để bán xe ô tô, sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả, hợp đồng ủy quyền sử dụng đất giả để thế chấp vay tiền.
Từ ngày 7 tháng 12 năm 2020 đến ngày 4 tháng 3 năm 2021, Đào Xuân Tiến cùng với vợ là Trần Thị Vinh đã chiếm đoạt số tiền của nhiều người với tổng số tiền là 3 tỷ 250 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã quyết định xử phạt Đào Xuân Tiến.
Năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 4 năm tù về tội làm giả tài sản, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức. Tổng hợp hình phạt chung của hai đối tượng là 24 năm tù. Còn Trần Thị Vinh 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm phục vụ nhân dân đi lại an toàn, thuận lợi trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và mùa lễ hội Xuân Quý Mão năm 2023, Sở Giao thông Vận tải.

Lê Vinh Quang, sinh năm 2001, quê quán tại Vĩnh Long để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài và thua cá độ bóng đá nên lên kế hoạch rủ nhau đi tìm chỗ tối vắng đặt xe ôm công nghệ nhằm mục đích cướp xe máy và tài sản.
Sau khi bàn bạc thì vào khoảng 1 giờ sáng ngày 4 tháng 12, Khánh và Quang đi bộ rảo quanh nhiều tuyến đường để tìm địa điểm thích hợp để thực hiện.
Khi đến bãi đất trống thuộc phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, Quang đặt xe ôm công nghệ Gojek.
Khoảng 15 phút sau, anh Vũ Văn Thảo là tài xế xe ôm công nghệ, điều khiển xe mô tô biển số 35B2 66001 màu trắng đến.
Quang dùng áo khoác trùm đầu và vật lộn với anh Thảo, còn Khánh từ bên đường cầm một đoạn gỗ dài khoảng 1 mét đi qua la lớn.
Anh Thảo hoảng sợ bỏ chạy, hai đối tượng cướp xe và tẩu thoát. Sau đó mang đến một tiệm cầm đồ trên địa bàn quận 10 cầm với giá 3 triệu 900 ngàn đồng.
Nhận được đơn trình báo của bị hại, công an quận Bình Tân nhanh chóng vào cuộc truy xét. Đến 18 giờ cùng ngày, cả hai đối tượng đã bị công an bắt giữ.
Ngày 6 tháng 12 năm 2022, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt giữ ba đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo kết quả điều tra, ba đối tượng này đã cùng với đồng bọn mang theo nhiều hung khí để đánh một nhóm khác với mục đích là trả thù.
Ba đối tượng truy nã gồm.
Nguyễn Thế Hiển, 35 tuổi, Phan Thanh Sang, 34 tuổi, cùng ngụ thành phố Cao Lãnh và Hồ Dương Linh, 27 tuổi, ngụ huyện Cao Lãnh về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 23 tháng 9 năm 2022, do có mâu thuẫn tại một quán nhậu thuộc phường 1 thành phố Cao Lãnh, nhóm của Hiển, Sang, Linh đã đem theo nhiều hung khí kéo đến một quán nhậu tại phường 3 thành phố Cao Lãnh để trả thù nhóm Lê Anh Tuấn, 33 tuổi, ngụ thành phố Cao Lãnh đang ngồi nhậu.
Hậu quả làm 5 đối tượng bị thương.
Hiện công an thành phố Cao Lãnh đã khởi tố 19 đối tượng trong hai nhóm này.
Ba đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẫn trốn tại thành phố Vũng Tàu.
Đối tượng Võ Hoàng Phúc vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương tạm giữ và di lý từ tỉnh Kiên Giang về Bình Dương về hành vi giết người.
Vào tối ngày 4 tháng 12, Thạch Đà Ra cùng với bốn người bạn nhậu tại quán.
Thạch Đà Ra kể cho Nguyễn Trung Hiếu nghe sự việc trước kia.
Trong lúc xô xát, Phúc đã cầm cây kéo của quán đâm vào ngực của Ra.
Ra bị thương nặng tử vong trên đường đi cấp cứu.
Qua truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ Võ Hoàng Phúc khi đối tượng đang lẩn trốn tại Kiên Giang.
Bốn năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 9 bị cáo.
Về tội giết người và bắt giữ người trái pháp luật.
Theo cáo trạng, từ ngày 8 tháng 1 năm 2021, nhóm của Trung, Tấn, Tuấn đem theo súng bắn đạn cao su.
Cùng đi đến một quán khống chế bắt giữ Phạm Thị Thúy An, đưa lên xe ô tô về giao cho một chủ nợ.
Sau đó cả nhóm chở Thúy An đến gần khu vực bến xe khách Kiên Giang.
Thì bị nhóm của Phạm Văn Chiêu dùng xe máy chặn lại để giải cứu Thúy An.
Hai bên đã xảy ra hỗn chiến.
Chiêu đã bị Tuấn chém tử vong.
Tại chỗ, ngoài ra nhóm của Tuấn còn chém làm hai người khác trọng thương.
Sau khi gây án, cả bọn đã nhanh chóng bỏ trốn nhưng sau đó lần lượt bị công an bắt giữ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 9 bị cáo tổng cộng 174 năm tù giam.
Về tội giết người và bắt giữ người trái pháp luật.
Hai vợ chồng Trần Văn Hoàng và Trần Thị Thanh Nguyên cùng chú tại phường Phước Hòa.
Thành phố Tam Kỳ vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định tổng số tiền vợ chồng Hoàng và Nguyên chiếm đoạt.
Của các bị hại lên tới 370 tỷ đồng.
Theo điều tra, vợ chồng Hoàng thành lập công ty chuyên kinh doanh mặt hàng tạp hóa.
Từ năm 2004 đến năm 2018, vợ chồng Hoàng mua 32 mảnh đất.
Trong đó 27 mảnh đất được thế chấp ngân hàng để vay hơn 244 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, vợ chồng này còn vay tiền của 21 người.
Với số tiền gần 127 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 6 năm 2022, hai vợ chồng mất khả năng chi trả nợ.
Để có tiền trả cho những người cho vay, vợ chồng Hoàng đã đưa thông tin gian dối.
Vay tiền đáo hạn ngân hàng để bị hại tin tưởng giao tiền cho vay.
Tuy nhiên, cặp vợ chồng này đã sử dụng tiền vay chi trả tiền gốc.
Lãi cho những người vay và phục vụ kinh doanh.
Đến thời điểm là hạn trả nợ, hai vợ chồng Hoàng không trả mà chiếm đoạt tiền vay.